Nhưng thực tế là tới nay giá lợn vẫn cao chót vót mà nguồn cung thì vẫn khan hiếm.
Thương lái khắp nơi khẳng định giá lợn dù rất cao nhưng vẫn khó mua và người tiêu dùng cả nước vẫn chưa biết khi nào giá lợn hạ nhiệt.